Tại Hòa Bình, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương chủ trì hội nghị quán triệt triển khai các văn bản mới của Đảng.
Liên quan đến công tác dân vận khu vực Trung Du và miền núi phía Bắc.
Cùng dự hội nghị có đại diện lãnh đạo các bộ, lãnh đạo tỉnh ủy.
Ban dân vận 14 tỉnh Trung Du và miền núi phía Bắc.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai yêu cầu các cấp ủy Đảng.
Chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội cần làm tốt công tác tuyên truyền.
Phổ biến rộng rãi các văn bản mới của Đảng về công tác dân vận.
Để cán bộ đảng viên và nhân dân biết, tham gia thực hiện.
Chú trọng đổi mới phương thức công tác làm dân vận ở các cấp.
Tăng cường tính bình đẳng, công bằng để tạo nên sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc từ trong nhân dân.
Đặt mục tiêu chất lượng cuộc sống của người dân tăng lên, giảm tỷ lệ nghèo.